Theo tin từ Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương, đồng chí Lê Đức Anh sinh năm 1920, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần vào hồi 20 giờ 10 phút ngày 22 tháng 4 tại nhà công vụ số 5A, phố Hoàng Diệu, thành phố.
cần thanh tra tổng thống
Cần thanh tra toàn diện việc giao đất cho thuê đất tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân.
Tỉnh Phú Yên có hàng loạt sai phạm liên quan đến việc chuyển đổi mục đích, cho thuê đất, giao đất trái quy định.
Những sai phạm nói trên đã được báo chí phản ánh.
Nhiều vụ việc thanh tra chính phủ đã có kết luận nhưng chưa được xử lý rốt ráo, dứt điểm, gây nên những phản ứng trong dư luận, đặc biệt là làm giảm sút lòng tin trong cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Các dự án giao đất cho thuê quyền sử dụng đất, chuyển nhượng đất thời gian qua tại thành phố Tuy Hòa cần được thanh tra toàn diện để sớm có kết luận đầy đủ, chính xác, khách quan.
Từ đó có cơ sở xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến vấn đề đất đai, trên báo Thanh Niên hôm nay có bài đề xuất lập đoàn thanh tra làm rõ 5 khu phố ngoài danh ở Thủ Thiêm.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, chỉ đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Thanh tra Chính phủ, Bộ Xây dựng, Bộ Tài nguyên và Môi trường kiểm tra việc khiếu nại của một số công dân về phần đất tại 5 khu phố thuộc các phường An Khánh, Bình An, Bình Khánh, quận 2.
Liên quan đến quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm, tổ chức đối thoại với người dân đang khiếu nại liên quan đến vụ việc này, có biện pháp giải quyết theo đúng quy định của pháp luật, không để khiếu nại kéo dài và báo cáo Thủ tướng kết quả trước ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5. Dường như đã thành thông lệ đến hẹn lại lên, vé tàu xe đi lại được dịp tăng cao.
Báo Lao động nêu thông tin, vé xe vẫn khan hiếm.
Cơ quan chức năng chỉ cho phép tăng giá vé phụ thu dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2019 cao nhất là 40%. Nhưng nhiều hãng xe khu vực phía Nam và miền Trung lại tăng tới 80%.
Người dân, nhất là người lao động ngoại tỉnh đang đau đầu vì tình trạng khan hiếm vé xe. Song dường như các cơ quan quản lý lại bó tay trước thực trạng này.
Thiệt hại lớn nhất thì vẫn là người tiêu dùng, vì họ không biết kêu ai, không có sự lựa chọn.
Nên bắt buộc phải chấp nhận việc các nhà xe liên tục tăng giá.
Quản lý chất thải rắn xây dựng tại Hà Nội thiếu kiên quyết khó thành công là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, trung bình mỗi ngày lượng chất thải rắn xây dựng phát sinh trên địa bàn thành phố ước tính khoảng gần 3.000 tấn.
Trong khi đó, các bãi tập kết chung của thành phố thì đã lấp đầy.
Các cơ quan chức năng địa phương cho biết là khó nhất trong xử lý vi phạm là các đối tượng chủ yếu đổ trộm vào ban đêm.
Vị trí đổ là khu đất trống, xa khu dân cư.
Trong khi đó, trên địa bàn một số thị xã, quận, huyện thì chưa có điểm tập kết chất thải rắn xây dựng.
Nên việc thu gom hay là xử lý chất thải này theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố là khó thực hiện.
Trong khi đó, tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ lại đặt câu hỏi: vì sao hóa đơn điện nhảy múa?
Đây cũng là nỗi băn khoăn của nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh khi mà nhận được hóa đơn tiền điện vào tháng 4.
Ít thì tăng gấp đôi, nhiều thì tăng gấp 3 hoặc thậm chí là cao hơn nữa.
Nhiều người dân phát hoảng khi mà nhận hóa đơn tiền điện vào tháng 4.
Ngành điện giải thích là tiền điện tăng chủ yếu là do ba nguyên nhân.
Giá điện tăng, nắng nóng kéo dài và số ngày sử dụng điện trong tháng nhiều hơn.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra hôm nay lại phản ánh tình trạng phá rừng vẫn tiếp tục xảy ra qua bài viết.
Dai dẳng nạn phá rừng ở Quảng Nam.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, trên địa bàn các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam liên tiếp phát hiện nhiều vụ phá rừng tự nhiên với hàng trăm cây cổ thụ bị đốn hạ.
Tuy nhiên, điều đáng nói là hầu hết các cơ quan quản lý rừng và chính quyền địa phương đều không hề hay biết.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 6.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.